Liên quan tới vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trong vụ án này có hai bị can mang quốc tịch Trung Quốc làm việc tại ngân hàng SCB.
Đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan rút ruột hàng trăm nghìn tỷ đồng, hiện nay đã bỏ trốn.
Cơ quan công an đã tạm giữ, đã tạm đình chỉ điều tra, khi nào bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Theo cáo trạng thì Lam Lê Gióc làm việc tại SCB với các chức vụ là thành viên hội đồng quản trị.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Tài liệu điều tra thể hiện, từ ngày 11 tháng 12 năm 2012 đến ngày 28 tháng 11 năm 2014.
Lam Ly Jok đã ký 8 biên bản biểu quyết của Hội đồng Quản trị, đồng ý hợp thức cho 68 khoản vay của bà Trương Mỹ Lan.
Có tổng dư nợ đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là 53.000 tỷ đồng.
Tổng giá trị tài sản bảo đảm là 34.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB hơn 19.000 tỷ đồng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2015 đến ngày 31 tháng 8 năm 2022, Sun Henry Kajian.
Đã ký 487 biên bản đồng ý cho 356 khách hàng nhóm của Trương Mỹ Lan vay 602 khoản vay, tổng dư nợ là 577.000 tỷ đồng.
Trong đó, tổng giá trị tài sản bảo đảm các khoản vay là 115.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB số tiền 462.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng San Henry Kajiang và Lam Lee Jok đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có quyết định tách vụ án và tạm đình chỉ điều tra vụ án.
Tạm đình chỉ điều tra hai bị can, khi bắt được sẽ tiếp tục xử lý.